Sáng ngày 8 tháng 5 tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Tổ trưởng Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính đã chủ trì buổi làm việc của tổ cùng với 3 bộ, 8 ngành địa phương.
Tổng hợp kết quả triển khai cải cách thủ tục hành chính của bộ địa phương và đánh giá qua theo dõi của Văn phòng Chính phủ cho thấy tỷ lệ số hóa hồ sơ còn chưa cao, nhất là các tỉnh thành có dân số đông.
Thành phố Hồ Chí Minh đạt 58,26%, Hải Phòng đạt 38,41%, Hà Nội đạt 12,77%, Quảng Ninh 11,5%.
Tỷ lệ khai thác, sử dụng lại thông tin dữ liệu số hóa của Quảng Ninh đạt 81,99%, Thành phố Hồ Chí Minh đạt 0,01%, Đà Nẵng, Hải Dương và các bộ Ngoại giao, Quốc phòng.
Thông tin truyền thông là 0%. Tỷ lệ hồ sơ đồng bộ trên cổng dịch vụ công quốc gia của các bộ chưa cao, tỷ lệ hồ sơ trực tuyến quá hạn không thấp.
Hiện còn nhiều khó khăn trong cải cách, nhất là trên môi trường điện tử, một số quy định thủ tục hành chính trong dự án, dự thảo văn bản quy phạm pháp luật vẫn theo phương thức giải quyết trực tiếp hoặc qua bưu chính, dẫn đến quá trình thực hiện không hiệu quả.
Một số dịch vụ công trực tuyến chưa thuận lợi, vẫn phải tiếp nhận cả giấy và điện tử. Một số kết quả thủ tục hành chính chưa có hướng dẫn cụ thể để áp dụng ký số trả kết quả.
Còn 5 cơ sở dữ liệu quan trọng như cơ sở dữ liệu về đất đai quốc gia, cơ sở dữ liệu đăng kiểm phương tiện chưa thực hiện kết nối do chưa có hướng dẫn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã dự sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2000.
Tham dự sự kiện có các đồng chí lãnh đạo các bộ, các cơ quan ngang bộ, các cơ quan thuộc chính phủ.
Đại diện lãnh đạo một số ngân hàng và doanh nghiệp.
Đây là sự kiện quan trọng khẳng định nỗ lực lớn, quyết tâm cao, hành động quyết liệt của chính phủ, của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, của ngành ngân hàng trong tiến trình đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia, hướng đến chính phủ số, kinh tế số và xã hội số, công dân số.
Với chủ đề Ngày chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 là mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Tiếp tục khẳng định sự quyết tâm của ngành ngân hàng trong việc triển khai hiệu quả các nhiệm vụ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, thời gian qua ngành ngân hàng đã triển khai các dịch vụ không dùng tiền mặt trên phạm vi cả nước.
Với số lượng người dùng, giá trị thanh toán ngày càng tăng.
Tỷ lệ người trưởng thành có tài khoản thanh toán đã đạt 87%, vượt mục tiêu 80% vào năm 2025.
Tốc độ tăng trưởng thanh toán không dùng tiền mặt bình quân hàng năm đạt hơn 50%.
Tốc độ tăng trưởng giao dịch trên điện thoại di động đạt hơn 100%.
Tốc độ tăng trưởng giao dịch trên kênh internet đạt hơn.

Lệ khách hàng sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt đạt hơn 49.
Giá trị thanh toán không dùng tiền mặt gấp 23 lần GDP.
Hạ tầng thanh toán được duy trì hoạt động liên tục, thông suốt và an toàn, không để xảy ra sự cố, ách tắc.
Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước đã tích cực phối hợp với Bộ Công an triển khai đề án 06.
Và đưa ra nhiều sản phẩm, dịch vụ thiết thực phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Gồm xác thực, định danh khách hàng bằng thông tin sinh trắc học thông qua căn cước công dân gắn chip.
Tài khoản định danh và xác thực điện tử VNeID, ứng dụng nhiều công nghệ hiện đại trong thanh toán.
Như sinh trắc học khuôn mặt, thanh toán một chạm bằng mã QR, ứng dụng công nghệ dữ liệu lớn.
Công nghệ thực tế ảo trong hoạt động cho vay, cấp tín dụng cho cá nhân, doanh nghiệp.
Kết nối thực hiện thanh toán trực tuyến phí, lệ phí, thuế, viện phí, học phí, giao thông.
Xăng dầu, thuê xe, mua bán hàng hóa dịch vụ gắn với hóa đơn điện tử.
Cũng trong thời gian qua, ngành ngân hàng đã tích cực triển khai cung cấp dịch vụ công ngành.
Ngân hàng trực tuyến toàn trình và tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia và đề án 06.
Trên 90% hồ sơ công việc được xử lý và lưu trữ trên môi trường mạng. Đã có gần 14,6 triệu tài khoản.
Và hơn 46,2 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia, gần 26,8 triệu giao dịch thanh toán.
Trực tuyến với số tiền hơn 12,9 nghìn tỷ đồng. Triển khai 41 trên 53 dịch vụ công thiết yếu.
Ở mức độ ba.
Tính riêng 25 dịch vụ công thiết yếu tại đề án 06 hàng năm đã tiết kiệm cho nhà nước, xã hội.
Gần 3,5 nghìn tỷ đồng một năm.
Tuy nhiên, thời gian qua, thể chế, chính sách chuyển đổi số ngành ngân hàng vẫn còn nhiều vướng mắc.
Như Nghị định số 73 quy định quản lý đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng nguồn vốn.
Ngân sách nhà nước chưa được kịp thời sửa đổi, bổ sung. Nghị định về cơ chế thử nghiệm có kiểm soát.
Trong lĩnh vực ngân hàng, nghị định về thanh toán không dùng tiền mặt chưa được ban hành.
Hạ tầng số, nền tảng số còn chưa theo kịp nhu cầu thực tế. Hạ tầng cho thương mại 5G.
Hạ tầng trung tâm dữ liệu lớn. Cùng với đó là công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Bảo mật thông tin còn nhiều thách thức, còn chưa ngăn chặn được các mã độc tống tiền đang ngày càng.
Phổ biến. Quý 1 năm 2024 đã ghi nhận gần 2,4 nghìn cuộc tấn công mạng. Các doanh nghiệp công nghệ.
Tham gia phát triển các công nghệ mới còn hạn chế, đặc biệt là việc thiếu hụt nhân lực trình độ cao.
Nhất là nhân lực công nghệ thông tin.
Ngày 7 tháng 5 tại.
Trung tâm Hội nghị Quốc gia ở thủ đô Viêng Chăn, Đảng, Nhà nước Lào tổ chức lễ meeting cấp quốc.
Gia nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ. Tham dự buổi lễ có Thủ tướng Lào Sổn.
Say Sifandon, Phó Chủ tịch nước Lào Pani Yathotu, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà.
Nước Lào, đại sứ Việt Nam tại Lào, đại diện các lực lượng vũ trang cùng đông đảo tầng lớp nhân dân.
Các dân tộc Lào. Chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Thể hiện lòng yêu nước, ý chí bất khuất kiên cường của dân tộc Việt Nam, là chiến thắng của tình đoàn kết.
Chiến đấu thủy chung son sắt của quân dân ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia. Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đã tác động trực tiếp tới cách mạng Lào, tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc kháng chiến của nhân dân Lào.
Trên các chiến trường. Trong suốt 70 năm qua, quân đội và nhân dân hai nước Lào Việt Nam luôn kề vai.
Sát cánh trong cuộc đấu tranh chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đông Dương, Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, quân và dân hai nước đã cùng nhau chiến thắng.
Giành độc lập cho Tổ quốc. Ngày 7 tháng 5 tại Moscow, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Ngày 7 tháng 5 năm 2024. Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là một bản anh hùng ca bất hủ.
Bắt nguồn từ truyền thống lịch sử vẻ vang của dân tộc ta, từ sự lãnh đạo sáng suốt.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, từ sức mạnh của khối đại đoàn kết.
Toàn dân và ý chí quyết tâm chiến đấu với tinh thần không có gì quý hơn độc lập tự do của quân.
Và dân ta. Đây là chiến thắng mang nhiều ý nghĩa lịch sử trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hôm nay và mai sau. Tại lễ kỷ niệm, những người tham gia bày tỏ sự trân trọng, tưởng nhớ.
Tri ân công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp, tri ân công lao của các anh hùng.
Liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Những người có công với cách mạng đã làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.